Tại thành phố Hải Phòng, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức tổng kết thí điểm về đổi mới và tăng cường hòa giải.
Đối thoại trong giải quyết tranh chấp dân sự, khiếu kiện hành chính tại Hải Phòng.
Dự tổng kết có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc cho rằng đây là phương thức mới trong giải quyết tranh chấp dân sự.
Khiếu kiện hành chính, góp phần giảm tải số lượng vụ việc phải đưa ra tòa án nhân dân thụ lý, xét xử.
Tiết kiệm thời gian, chi phí và có tác động tích cực đến việc ổn định các quan hệ xã hội tại địa phương.
Củng cố khối đại đoàn kết trong nhân dân, nâng cao uy tín và xây dựng bộ máy cơ quan tư pháp trong sạch.
Đồng chí cũng khẳng định sẽ tiếp tục triển khai thí điểm tại thành phố Hải Phòng và các địa phương khác.
Nhằm bảo đảm tính đại diện theo nhiều tiêu chí như vùng miền, địa phương để làm cơ sở đánh giá một cách toàn diện.
Theo chỉ đạo của Ban Cải cách Tư pháp Trung ương, tiếp tục hoàn thiện trình tự, thủ tục cụ thể của công tác hòa giải.
Đối thoại, xác định cụ thể về tiêu chuẩn, kỹ năng hòa giải viên, chế độ, chính sách cho đội ngũ này.